Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại tỉnh Đắk Lắk.
Dự kiến sẽ có khoảng 600 thanh niên tình nguyện tham gia hỗ trợ cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Các tình nguyện viên sẽ giúp thí sinh và phụ huynh thí sinh đăng ký nhận hỗ trợ.
Tiến hành các hoạt động khảo sát vận động các suất ăn, nước uống, các suất học bổng, chỗ trọ miễn phí giá rẻ.
Từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 6, các tình nguyện viên chia ra điểm thi để tư vấn hướng dẫn làm thủ tục thi cho các thí sinh.
Hướng dẫn sơ đồ phòng thi tại các điểm thi, phát nước cơm miễn phí, giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Hướng dẫn điểm đỗ xe cho người nhà thí sinh, phối hợp với lực lượng đoàn viên thanh niên công an tuần tra bảo đảm an ninh.
Tại các điểm thi, các khu vực có đông thí sinh ở trọ.